Hưởng ứng ngày Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ, sáng nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã phát động Tết trồng cây năm 2000.
Với sự tham gia của đông đảo các đoàn viên thanh niên và quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Tới dự và hưởng ứng có đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Trong những năm qua, thực hiện lời dạy của Bác, phong trào trồng cây gây rừng trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Luôn được các cấp, các ngành đặc biệt quan tâm, trở thành phong trào sâu rộng trong quần chúng nhân dân mỗi khi Tết đến xuân về.
Năm 2017, riêng việc hưởng ứng phong trào Tết trồng cây, toàn tỉnh Lào Cai đã trồng được trên 8.000 hecta rừng.
Góp phần phủ xanh đất trống, đồi núi trọc, phục vụ đời sống nhân dân và phát triển kinh tế.
Tạo không gian xanh sạch đẹp, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của công tác bảo vệ môi trường và ứng phó biến đổi khí hậu.
Năm 2018, tỉnh Lào Cai dự kiến sẽ trồng khoảng 6.000 hectare rừng.
Trong đó có rừng sản xuất để góp phần đưa ngành lâm nghiệp trở thành ngành kinh tế quan trọng.
Và có nhiều đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội, cải thiện môi trường sinh thái.
Việc phát động ngày Tết trồng cây có ý nghĩa quan trọng trong việc chống biến đổi khí hậu.
Nhất là đối với tỉnh thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai như Lào Cai.
Qua đó từng bước nâng cao nhận thức của các tổ chức cá nhân về sự quan trọng của rừng.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường, hướng tới một Lào Cai ngày càng xanh sạch đẹp.